Tỉnh Hà Giang vừa xuất hiện hai ổ dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn thị trấn Việt Lâm.
Và xã Trung Thành, huyện Vị Xuyên sau 4 tháng công bố hết dịch.
Hai ổ dịch được phát hiện có tổng số lượng 23 con tại gia đình ông Lã Anh Hoạt, thị trấn Việt Lâm.
Và gia đình bà Vũ Thị Sâm, thôn Minh Thành, xã Trung Thành, huyện Vị Xuyên.
Ngay sau khi thấy lợn có dấu hiệu bất thường, các chủ hộ chăn nuôi đã báo với chính quyền địa phương.
Cơ quan thú y lấy mẫu xét nghiệm và tiến hành tiêu hủy hơn 500 kg lợn hơi.
Lực lượng chức năng đã khẩn trương khoanh vùng, lập các chốt kiểm soát, hạn chế người và phương tiện ra vào vùng có dịch.
Đồng thời tiến hành tiêu trùng, khử độc, lập đường dây nóng hạn chế lan rộng ra địa bàn.